Tại tỉnh Thái Nguyên, Trung tâm Hợp tác Quốc tế thuộc Đại học Thái Nguyên phối hợp cùng tổ chức Oxfam đã tổ chức hội thảo với chủ đề.
Hành trình 10 năm hệ thống canh tác lúa cải tiến SRI ở Việt Nam và triển vọng phát triển.
Với sự tham gia của các chuyên gia đầu ngành trong lĩnh vực canh tác lúa cải tiến SRI tại Việt Nam.
Hệ thống canh tác lúa cải tiến SRI là một phương pháp canh tác lúa theo hướng nông nghiệp sinh thái bền vững.
Đã được triển khai ở trên 50 nước khác nhau trên thế giới.
Ở Việt Nam cách đây 10 năm, SRI cũng đã được nghiên cứu, triển khai và cho kết quả tốt ở cả ba mục tiêu: kinh tế, xã hội và môi trường. Về mục tiêu kinh tế thì là nó thay đổi cái tư duy, cái suy nghĩ của người dân là.
Tăng đầu ra nhưng là không phải tăng đầu vào mà lại giảm đầu vào. Thí dụ như tiết kiệm được 90% về giống, phân bón thì tiết kiệm được 30%, rồi để công lao động cấy của bà con là tiết kiệm được 50%, nước thì là 40% và hiệu quả năng suất thì tăng được là từ 15 đến 25%, hiệu quả kinh tế tăng từ 30 đến 35%. Như vậy là mang lại lợi ích cho người nông dân. Tại hội thảo, các đại biểu cũng đã tập trung thảo luận một số vấn đề như hệ thống canh tác lúa cải tiến SRI tại Việt Nam.
Trong giai đoạn 10 năm 2007-2016, chia sẻ một số vấn đề cùng quan tâm trong nghiên cứu và triển khai SRI tại Việt Nam.
Tăng cường mối quan hệ giữa các đơn vị, tổ chức cá nhân cùng triển khai SRI trong thời gian tới.
Có thể thấy đây cũng được coi là giải pháp thông minh sản xuất lúa trong bối cảnh.
Hội nhập toàn cầu và biến đổi khí hậu.